Hạ tầng công nghệ thông tin cơ bản ổn định, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ, khó khăn và những vướng mắc của doanh nghiệp về cơ bản được giải quyết.
Nhận thức chung về tạo thuận lợi thương mại đã được nâng lên.
Mục tiêu năm 2018 của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại là chính thức kết nối cơ chế một cửa ASEAN.
Và đặt mục tiêu giảm tỷ lệ các lô hàng phải kiểm tra chuyên ngành xuống dưới 15%.
Nhưng vẫn phải đảm bảo các yêu cầu về quản lý của cơ quan nhà nước và chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia.
Tạo thuận lợi thương mại đầu năm 2018, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định.
Hạ tầng công nghệ thông tin cơ bản đã ổn định, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Đồng thời những khó khăn và vướng mắc của doanh nghiệp cơ bản đã được tháo gỡ.
Nhận thức chung về tạo thuận lợi thương mại từng bước được nâng lên.
Năm 2017, cơ chế một cửa ASEAN đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trước đó, nhiều bộ ngành đã ban hành kế hoạch hành động nhằm triển khai cơ chế một cửa ASEAN.
Đồng thời hoàn thiện cơ sở pháp lý, quy trình thủ tục.
Cũng như xây dựng hệ thống công nghệ thông tin để triển khai cơ chế một cửa quốc gia.
Năm 2018, Ủy ban chỉ đạo quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN.
Cơ chế một cửa quốc gia tạo thuận lợi thương mại.
Phấn đấu triển khai đủ 130 thủ tục hành chính.
Theo kế hoạch đã đề ra tại quyết định 2185 ngày 14 tháng 11 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh đó sẽ tiếp tục rà soát.
Bổ sung các thủ tục mới vào kế hoạch chính thức kết nối cơ chế một cửa ASEAN vào năm 2018 này.
Theo đó, các đơn vị liên quan cần phải xây dựng và triển khai hệ thống công nghệ thông tin.
Phục vụ cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN.
Như đảm bảo tính kết nối, tính hệ thống, an ninh, an toàn về thông tin và cơ sở dữ liệu.
Xây dựng phương án đầu tư hệ thống dự phòng cho cổng thông tin một cửa quốc gia.
Cơ chế một cửa quốc gia cũng như cơ chế một cửa ASEAN.
Là một trong những công cụ quan trọng để thực hiện nghị quyết 19 nqcp năm 2015 của Chính phủ.
Nhằm giảm thời gian thông quan hàng hóa, tiết kiệm chi phí cho doanh nghiệp và xã hội.
Góp phần đưa đất nước hội nhập sâu rộng vào kinh tế khu vực và quốc tế.
Để tạo được sự chuyển biến tích cực trong hoạt động đăng ký giao dịch bảo đảm.
Đồng thời thể hiện một cách rõ nét.
Vai trò của đăng ký giao dịch bảo đảm, tác động trực tiếp tới các bên tham gia giao dịch.
Cũng như các bên có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan và tác động tới nền kinh tế xã hội một cách đáng kể.
Từ tháng 7 năm 2017, Cục Đăng ký Quốc gia về giao dịch bảo đảm đã hoàn thiện hệ thống.
Và đưa vào vận hành đăng ký trực tuyến giao dịch bảo đảm đạt mức độ 4.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Với mục tiêu thiết lập cơ chế minh bạch hóa tình trạng pháp lý của tài sản.
Nhằm góp phần bảo vệ quyền dân sự chính đáng của tổ chức và công dân.
Đăng ký giao dịch bảo đảm giúp họ tự bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của chính mình.
Trước các rủi ro pháp lý trong quá trình thiết lập các giao dịch bảo đảm.
Bên cạnh đó, việc công khai hóa các giao dịch bảo đảm thì mọi tổ chức và cá nhân có nhu cầu tìm hiểu.
Sẽ được cung cấp thông tin chính xác và tin cậy trước khi quyết định xác lập các giao dịch dân sự.
Kinh tế và thương mại, đặc biệt là với môi trường lớn mang yếu tố nước ngoài như WTO, APEC, EU.
Mà nhà nước ta đang tham gia hiện nay.
Tính an toàn pháp lý trong các giao dịch dân sự, kinh tế, thương mại.
Và đặc biệt trước hết là đó là trong các cái giao dịch mà liên quan đến tài chính, thị trường tài chính tiền tệ.
Để triển khai thực hiện cái nghị quyết 36A của Chính phủ về chính phủ điện tử.
Bộ Tư pháp và cụ thể là Cục Đăng ký Quốc gia giao dịch bảo đảm là được giao cái nhiệm vụ.
Là xây dựng hoàn thiện cái nâng cấp cái hệ thống phần mềm đăng ký trực tuyến giao dịch bảo đảm lên mức độ 4.
Thực hiện nghị quyết 36A NQCP của Chính phủ.
Về xây dựng chính phủ điện tử, Cục Đăng ký Quốc gia giao dịch bảo đảm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Phối hợp với một số công ty phần mềm xây dựng và hoàn thiện hệ thống đăng ký trực tuyến.
Đối với giao dịch bảo đảm, đạt mức độ 4 về dịch vụ công trực tuyến.
Chỉ sau hơn 8 tháng đi vào hoạt động, hệ thống giao dịch điện tử của Cục Đăng ký Quốc gia về giao dịch bảo đảm.
Đã thu hút gần 1 triệu cơ quan, doanh nghiệp, người dân đăng ký tham gia sử dụng.
Kết quả này đã ghi nhận sự nỗ lực của ngành tư pháp trong đẩy mạnh cải cách hành chính.
Triển khai giao dịch điện tử theo đúng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 10 tháng 7 năm 2017 thì là Bộ Tư pháp đã chính thức vận hành cái hệ thống đăng ký trực tuyến giao dịch bảo đảm.
Đạt mức độ 4 về dịch vụ công trực tuyến.
Cho đến thời điểm hiện nay ấy, thì cái hệ thống này nó là cái hệ thống dịch vụ công mà của ngành tư pháp.
Đạt cái mức độ cao nhất về trực tuyến.
Công bố xếp hạng môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới.
Với cái chỉ số tiếp cận tín dụng đạt được như vậy là cái chỉ số tiếp dụng tín dụng.
Mà đã được xếp là đứng thứ 29 trên 190 quốc gia.
Cũng có thể nói là đây là một sự kiện có ý nghĩa hết sức là quan trọng.
Đối với Bộ Tư pháp trong việc ứng dụng khoa học công nghệ vào lĩnh vực đăng ký giao dịch bảo đảm.
Áp dụng hệ thống VNPT iGate.
Được triển khai chạy trên hệ thống điện toán đám mây trên nền tảng công nghệ web.
Và được xây dựng theo mô hình ba lớp MVC.
Hệ thống cho phép công dân, doanh nghiệp có thể giao tiếp với Cục Đăng ký Quốc gia.
Giao dịch bảo đảm 24 trên 24 giờ trong ngày, tại bất cứ đâu có kết nối Internet.
Để hệ thống đăng ký trực tuyến hoàn thiện được các yêu cầu nêu trên.
Đáp ứng cho hoạt động đăng ký giao dịch bảo đảm.
Cục đăng ký đã cùng với công ty tài chính quốc tế IFC.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm DTN.
Thực hiện xây dựng và nâng cấp phần mềm để khắc phục những yêu cầu đặt ra.
Tiến hành giả soát lại toàn bộ các chức năng cần thiết của phần mềm.
Trước khi đi vào triển khai vận hành chính thức.
Phối hợp với các đơn vị hữu quan, đặc biệt là các trung tâm đăng ký giao dịch.
Tài sản để hoàn thành việc kiểm tra, chạy thử phần mềm.
Thực hiện cài đặt để vận hành chính thức phần mềm đăng ký trực tuyến.
Cục đăng ký cũng đã phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin.
Chuẩn bị các máy móc trang thiết bị, cài đặt cấu hình hệ thống.
Môi trường hoạt động, chuyển đổi dữ liệu sang hệ thống mới.
Để bảo đảm hệ thống hoạt động ổn định, thông suốt, đảm bảo an ninh, an toàn.
Chính xác và đầy đủ dữ liệu của hệ thống đăng ký trực tuyến giao dịch bảo đảm.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu của công tác đăng ký.
Cung cấp thông tin về giao dịch bảo đảm bằng động sản. Dịch vụ công về đăng ký giao dịch bảo đảm thì đã đạt được mức độ 4 về dịch vụ công trực tuyến. Và đây là cái mức độ cao nhất trong cái việc cung cấp dịch vụ công theo cái Nghị định 43 năm 2011 của Chính phủ. Đây là cái dịch vụ mà ngoài cái việc cung cấp các cái chức năng để cái người sử dụng và cái cơ quan cung cấp dịch vụ có thể thực hiện và xử lý các cái thủ tục hành chính trên.
Tại bộ phận một cửa của Cục Đăng ký Quốc gia về giao dịch bảo đảm.
Ngay sau khi áp dụng dịch vụ công trực tuyến 4.0 trong thực hiện các giao dịch.
cảnh tấp nập trên sản phẩm
Trúc tại đây không còn nữa.
Hôm nay chị Phương Hoa đến lấy kết quả giao dịch theo lịch hẹn.
Không phải chờ đợi lâu, chị Hoa nhanh chóng nhận lại hồ sơ của mình.
Những thuận lợi này không chỉ có chị Hoa được hưởng.
Mà mọi tổ chức, đơn vị, cá nhân khi làm việc với Cục Đăng ký Quốc gia về giao dịch bảo đảm đều nhận được.
Hôm nay thì tôi đến trung tâm đăng ký giao dịch tài sản tại Hà Nội.
Để đăng ký giao dịch bảo đảm cho khách hàng của bên ngân hàng.
Trước đây thì tôi sẽ phải đến trực tiếp tại cục để đăng ký giao dịch bảo đảm và lấy kết quả ở tại trung tâm.
Nhưng mà bây giờ thì chúng tôi đã được cấp cái mã khách hàng thường xuyên.
Thì chúng tôi có thể đăng ký online tại trang web của trung tâm.
Đối với cái mà đăng ký online thì em thấy là như thế là khá là thuận tiện rồi.
Vì như thế là rất là thuận tiện cho ngân hàng.
Chúng em là không phải chạy đi chạy lại và kết quả thì sau khi mà đăng ký sẽ có kết quả online luôn.
Và sau đó thì cần kết quả gốc.
Thì trung tâm sẽ gửi chuyển phát nhanh về.
Tôi thấy là đúng là cái việc bây giờ là đưa cái công nghệ thông tin mới vào cái công tác về hành chính, về tư pháp.
Tôi thấy là cái điểm nổi bật mà rất tốt, phục vụ cho đối với công dân người ta coi là rất phản ánh kịp thời.
Hoặc là check kiểm tra tất cả những cái thông tin mà khi người ta đã được cập nhật.
Thì tôi thấy sau xong tôi đã làm việc đăng ký trong vòng 5 phút.
Cái thông tin đã chuyển đến cái số smartphone của tôi hoặc là cái địa chỉ mail của tôi thấy là rất là hay.
Nếu cần thiết được tôi cần phải cố gắng lên phát huy. Đấy là để làm cho cái vấn đề thời gian.
Để cho người dân nó khỏi, nó hiểu được tất cả những vấn đề về vấn đề quy định của tư pháp.
Cái nhất là cái thông tin mà anh cập nhật update vào cái thông tin là sai.
Thì tự nhiên cái văn bản đấy thì nó sẽ là cái người nào chịu trách nhiệm đấy nó sẽ thể hiện ngay.
Đấy, có thể lỗi trong phần mềm nhưng cái anh đã phát hiện rồi, anh phải kiểm tra anh.
Chỉnh lại, điều chỉnh lại.
Hoặc là báo cáo với chuyên môn. Đấy là trách nhiệm của từng cái nhân viên một trong tư pháp.
Nhưng tôi thấy là những cái văn bản về công nghệ thông tin thì mình không thể chối được.
Nếu về trình độ của anh hay do sơ suất hay là các thứ và anh nhiều lần lặp lại, nó sẽ phản ánh lên được rất tốt.
Với vị trí và vai trò của một ngành giao tiếp với nhiều đơn vị, doanh nghiệp và cá nhân có nhu cầu giao dịch bảo đảm cho các loại tài sản.
Cục Đăng ký Quốc gia về giao dịch bảo đảm xác định ứng dụng công nghệ thông tin, nhất là giao dịch điện tử.
Là phương thức tối ưu để giảm số lần và số giờ thực hiện các thủ tục hành chính của người dân và doanh nghiệp. Là người gác cổng cho lãnh đạo bộ.
Các đơn vị thuộc bộ cũng như các bộ ngành trong xử lý các vấn đề pháp luật về giao dịch bảo đảm, đăng ký giao dịch bảo đảm.
Cục Giao dịch Bảo đảm luôn nỗ lực để là chỗ dựa vững chắc cho Bộ Tư pháp, thể hiện vai trò của chức cầu nối khuôn khổ pháp luật về giao dịch bảo đảm.
Đăng ký giao dịch bảo đảm với pháp luật dân sự, tín dụng, ngân hàng, đất đai, nhà ở, thi hành án, kinh doanh bất động sản.
Đăng ký giao dịch bảo đảm theo hệ thống đăng ký trực tuyến này cũng rất là thuận tiện đối với khách hàng cũng như là cơ quan đăng ký.
Về phía khách hàng thì cũng tiết kiệm được rất nhiều về mặt thời gian, về mặt nhân lực, tức là mình không phải đi lại.
Thế rồi là có thể là ngồi ở nhà cũng có thể là trao đổi được thông tin một cách rất là nhanh nhất.
Và kết quả nhận được cũng rất là nhanh, sau khi mà các ngân hàng thực hiện đăng ký thì là về phía trung tâm cũng đã duyệt ngay kết quả đăng ký và gửi qua hệ thống mail.
Hệ thống cũng có thể là trả lời tự động và chúng tôi cũng hỗ trợ khách hàng như là gửi ngay cái bản gốc scan cho khách hàng để có thể là biết được thông tin một cách nhanh nhất.
Thế rồi là thông qua cái hệ thống đăng ký trực tuyến cấp độ 4 thì khách hàng có thể là tự thanh toán phí đăng ký giao dịch bảo đảm qua online.
Mọi cái các thứ thì thấy rất là thuận tiện, nhanh chóng.
Chính xác thì là tạo điều kiện được cho cả khách hàng và cho cả trung tâm trong cái việc thực hiện công việc một cách nhanh nhất.
Để tiếp tục chủ trương đơn giản, cắt giảm bớt thủ tục hành chính trong lĩnh vực đăng ký biện pháp bảo đảm.
Bộ Tư pháp đang nghiên cứu cắt giảm thêm một thủ tục hành chính về thủ tục sửa chữa sai sót do lỗi của người thực hiện đăng ký.
Hoàn thành việc công bố các thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền, tăng cường kiểm tra, đôn đốc việc triển khai thực hiện cắt giảm thủ tục hành chính.
Đồng thời, ngành cũng tập trung hoàn thành việc xây dựng hệ thống giao dịch đăng ký về giao dịch bảo đảm điện tử mới.
Triển khai đúng tiến độ dự án thực hiện tin học hóa trong tiếp nhận, trả hồ sơ, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn cơ quan, doanh nghiệp sử dụng phần mềm hỗ trợ kê khai mới trên hệ thống.
Để thực hiện được cái việc này thì chúng tôi đã cùng đồng hành với phối hợp với cái công ty tài chính quốc tế IFC thuộc Ngân hàng Thế giới.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm DTN.
Đã tiến hành rà soát.
Cũng như là xây dựng và nâng cấp cái phần mềm để thực hiện cái theo đúng cái yêu cầu.
Việc mà đăng ký này thì nó cũng sẽ tạo ra được một cái tiền lệ rất là tốt, là làm cho là cái thông tin về cái tình trạng pháp lý của cái tài sản đó nó được công khai, được minh bạch.
Và để từ đó người thứ ba nếu khi cần có cái việc mà quan tâm.
Thì có thể là tra cứu.
Cái thông tin đó, tìm hiểu thông tin đó thì từ đó là anh sẽ có khả năng là hạn chế các cái rủi ro, các cái tranh chấp phát sinh sau này.
Sự thành công khi đưa vào vận hành đăng ký trực tuyến giao dịch bảo đảm mức độ 4 tạo ra bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực đăng ký giao dịch bảo đảm.
Là kết quả đáng ghi nhận trong việc hoàn thiện thể chế về giao dịch bảo đảm và đăng ký giao dịch bảo đảm, xây dựng hệ thống đăng ký hiện đại, đảm bảo tính công khai, minh bạch của các giao dịch, góp phần tích cực làm lành mạnh hóa và phát triển hơn nữa môi trường đầu tư của Việt Nam.
Đây thực sự là một giải pháp thúc đẩy cải cách hành chính nhằm giảm thiểu thời gian đăng ký, cung cấp thông tin về tài sản bảo đảm là bất động sản, giúp cho quá trình tiếp cận nguồn tín dụng của người dân, doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa thực sự nhanh hơn, tiết kiệm chi phí hơn, đồng thời thông qua đó đã khuyến khích sự lưu thông nguồn vốn, giúp thị trường tín dụng hoạt động hiệu quả, an toàn, góp phần thúc đẩy sản xuất, kinh doanh phát triển bền vững của nền tài chính và thị trường tín dụng Việt Nam, góp phần triển.
Khai có hiệu quả chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2011-2020 của nước ta. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.